Nhập khẩu phế liệu. Ngay sau đó, Thủ tướng đã ban hành công văn số 1036 ngày 1 tháng 2 năm 2019 yêu cầu Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường sửa đổi thông tư để tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp, yêu cầu hoàn thành trước ngày 15 tháng 2 năm 2019. Kính chào quý vị và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Cải cách hành chính tuần này.
Tại các cảng trên cả nước có 6.733 container lưu giữ từ 30 ngày đến 90 ngày. Số tồn đọng trên 90 ngày là 9.872 container. Việc chậm được thông quan các lô hàng này, mỗi doanh nghiệp phải chi trả khoảng 40 đến 50 đô la một container một ngày tiền lưu kho bãi.
Với 16.605 container đang bị lưu giữ từ 30 đến 90 ngày, gây thiệt hại cho doanh nghiệp khoảng từ 600.000 đến 800.000 đô la một ngày.